Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành quyết định dừng kế hoạch thí điểm triển khai ứng dụng khoa học công nghệ.
Hỗ trợ quản lý và kết nối hoạt động vận tải hành khách theo hợp đồng kể từ ngày 1 tháng 4 năm 2020.
Để thực hiện theo quy định tại Nghị định số 10 của Chính phủ.
Quy định về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Quảng Ninh, Khánh Hòa hướng dẫn và yêu cầu các đơn vị.
Cung cấp phần mềm ứng dụng hỗ trợ kết nối vận tải.
Doanh nghiệp, hợp tác xã kinh doanh vận tải và phương tiện kinh doanh vận tải.
Đang tham gia kế hoạch thí điểm trên địa bàn địa phương dừng hoạt động thí điểm.
Kể từ ngày 1 tháng 4 năm 2020.
Trước đó, ngày 7 tháng 1 năm 2016, Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành quyết định số 24.
Cho phép công ty trách nhiệm hữu hạn Grab Taxi và các doanh nghiệp hợp tác xã vận tải.
Có giấy phép kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng được cấp tại các tỉnh thành phố.
Thực hiện thí điểm là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Khánh Hòa và Quảng Ninh.
Thời gian thí điểm trong vòng 2 năm, từ tháng 1 năm 2016 đến tháng 1 năm 2018.
Tuy nhiên, không bao lâu sau khi thí điểm thực hiện, quá nhiều bất cập mà Grab tạo ra.
Đã gây bức xúc trong dư luận xã hội, đặc biệt là mâu thuẫn giữa Grab.
Và các doanh nghiệp taxi truyền thống trong nước.